Khoảng 15 giờ cùng ngày, mùng 4 tháng 12, lực lượng công an đã bắt được Bùi Vũ Khoa tại khu vực ấp Cây Trâm, xã Định Bình, thành phố Cà Mau, cùng với tang vật là xe mô tô của gia đình bị hại.
Theo khai nhận ban đầu, do mâu thuẫn trong gia đình nên Khoa đã ra tay sát hại vợ và cha mẹ vợ.
Sau đó Khoa đã vào phòng của bố mẹ vợ, lấy đi vài chục triệu đồng. Quá tàn độc chứ còn gì nữa mà không tàn độc trong một cái gia đình, rồi trong một ngày nào đó mà giết ba người mà tới 4 mạng. Có một trẻ em sơ sinh là cũng cái sắp.
Ngay sau khi gây án, đối tượng đã tẩu thoát khỏi hiện trường và điều khiển chiếc xe máy màu xanh đen mang biển kiểm soát 25M1 10453 nghi đi về hướng huyện Nậm Nhùn.
Khi mâu thuẫn xảy ra, họ đã không nghĩ đến tình thân. Một số người đã mất đi lý trí và sự tỉnh táo dẫn tới mất kiểm soát và thực hiện hành vi phạm tội.
Những hành vi bột phát dẫn tới những vụ án mạng xuất phát từ mâu thuẫn tình cảm trong sinh hoạt gia đình không chỉ là biểu hiện nhất thời mà có thể là tích tụ trong thời gian dài.

Mâu thuẫn mà chồng có thể ra tay tàn nhẫn sát hại vợ của mình là rất đau lòng. Nhiều đối tượng hạn chế về nhận thức pháp luật, mù quáng trong tình yêu.
Vị kỷ cá nhân trong quan hệ gia đình nên khi gặp phải những mâu thuẫn hay có sự ngờ vực đã không tìm cách xử lý đúng mực mà sử dụng bạo lực.
Trong cuộc sống gia đình, mâu thuẫn hàng ngày là điều rất khó tránh khỏi. Việc giải quyết những mâu thuẫn đó như thế nào để cùng duy trì, vun đắp cho một gia đình hạnh phúc mới là.
Để hạn chế các vụ án mạng đau lòng, việc đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến pháp luật, nhất là luật phòng chống bạo lực gia đình, bình đẳng giới, góp phần định hướng về nhận thức cho mỗi người dân là hết sức cần thiết.
Người dân cần hiểu rõ vai trò trách nhiệm của bản thân, luôn tuân thủ pháp luật, không vì nóng giận mà sử dụng vũ lực, gây thương tích, giết hại người khác để giải quyết các mâu thuẫn gia đình.
để hạn chế các vụ án mạng đau lòng việc để mạnh tuyên truyền pháp luật nhất là luật phòng chống bạo lực gia đình